Bộ Công Thương vừa đưa ra khuyến cáo cho các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản, trái cây sang Trung Quốc.
Và dịp Tết Nguyên đán 2020 cần theo dõi sát diễn biến thông quan để đảm bảo chất lượng hàng hóa.
Cũng như là tiến độ xuất khẩu.
Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương khuyến cáo và đề nghị các doanh nghiệp xuất khẩu cần chủ động kế hoạch sản xuất.
Đóng gói đáp ứng đúng yêu cầu của nước nhập khẩu và kịp thời điều tiết tiến độ vận chuyển giao nhận hàng hóa.
Tại khu vực cửa khẩu nhằm bảo đảm an toàn chất lượng hàng hóa.
Trong quá trình thực hiện giao nhận, xuất khẩu hàng hóa, nếu có phát sinh vướng mắc.
Doanh nghiệp nên phản ánh về Bộ Công Thương để kịp thời trao đổi thông tin và phối hợp điều tiết hoạt động.